Trong thời gian tới, huyện cần đẩy mạnh sản xuất lúa chất lượng cao, tham gia hỗ trợ người dân đẩy mạnh cơ giới hóa để tăng năng suất lao động, đồng thời tiếp tục mở rộng các vùng chuyên canh.
Với mục tiêu đến năm 2020, Thanh Trì phát triển trở thành quận, đồng chí Hoàng Trung Hải lưu ý huyện cần tiếp tục phấn đấu để đạt được những tiêu chí của một quận.
Cùng với ngành thông tin truyền thông trong cả nước, 71 năm qua, lớp lớp các thế hệ cán bộ công chức.
Viên chức, ngành thông tin truyền thông thủ đô đã không quản ngại hy sinh, khó khăn vất vả, đóng góp sức mình vào sự nghiệp chung của đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, bà Phan Lan Tú, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Bước sang năm 2016, công tác triển khai ứng dụng công nghệ thông tin được triển khai theo hướng tập trung, thống nhất về cơ sở hạ tầng, về các ứng dụng dùng chung, các dịch vụ công trực tuyến của thành phố.
Quản lý về bưu chính viễn thông được tăng cường, nhiều biện pháp hỗ trợ và thúc đẩy phát triển hạ tầng viễn thông được tích cực triển khai.
Đặc biệt, công tác quản lý sắp xếp hệ thống đường dây đi nổi, quản lý duy trì vận hành hệ thống công trình ngầm, hạ tầng kỹ thuật đô thị dùng chung được tích cực triển khai, góp phần hiệu quả chỉnh trang môi trường đô thị thực hiện năm trật tự văn minh đô thị.

Đánh giá của Cục Quản lý Tài nguyên nước, các giếng đã thi công, lắp đặt ở xã Phụng Châu cơ bản đáp ứng yêu cầu cấp nước với công suất 6.000 m ba một ngày đêm.
Năm 2012, công ty Phú Mỹ được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép đầu tư xây dựng nhà máy nước sạch có công suất 6.000 m khối một ngày đêm với tuyến ống dẫn nước thô từ các giếng khoan tại xã Phụng Châu về khu công nghiệp.
Tuy nhiên, dự án này lại đang gặp phải sự phản ứng của nhiều hộ dân.
Theo quyết định số 161 của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ngày 9 tháng 1 năm 2012.
Chương Mỹ nằm trong vùng hạn chế khai thác nước ngầm vì nguồn nước ở đây được xếp loại trung bình và kém.
Và trước những phản ứng của người dân về dự án khai thác nước ngầm, các cấp chính quyền cần sớm vào cuộc giải quyết, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân cũng như bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Cuộc vận động xây dựng nếp sống văn minh.
Gia đình văn hóa được coi là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài trên địa bàn thủ đô.
Trải qua 15 năm triển khai, trong từng giai đoạn phát triển của thành phố.
Những tiêu chuẩn cơ bản nhất để xây dựng gia đình văn hóa được áp dụng một cách sáng tạo, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Hoàn Kiếm, một trong những quận trọng điểm của thủ đô Hà Nội.
Nơi được đánh giá là có nhiều cách làm, mô hình văn hóa mới trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng gia đình văn hóa gắn với xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Phong trào xây dựng gia đình văn hóa có từ khá lâu, đến nay đã lan rộng ra khắp cả nước.
Nhận thức vai trò quan trọng của gia đình trong xây dựng và phát triển con người, xây dựng xã hội mới văn minh và hiện đại.
chính phủ đã xây dựng chí lực phát triển gia đình việt nam giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Nâng cao chất lượng gia đình văn hóa còn được coi là một trong những giải pháp về phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước nói chung, xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh nói riêng.
Đến năm nay thì phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa đã được 15 năm.
Qua những cái quá trình như vậy thì chúng tôi thấy là sự ảnh hưởng của phong trào đối với đời sống văn hóa của nhân dân.
Ở địa bàn thủ đô cũng như là quận Hoàn Kiếm đã có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Và thực sự là đã cái tác động đã đi vào cái cuộc sống của người dân.
Bà Tô Ngọc Vân, một cán bộ đã nghỉ hưu ở 60 Tràng Thi.
Chồng mất sớm, một mình bà nuôi dạy hai người con nay đều trưởng thành, có gia đình riêng và việc làm ổn định.
Sau khi về hưu, bà là một trong những người tích cực tham gia các hoạt động của tổ dân phố.
Là một người cởi mở, bà cho rằng phụ nữ ngày nay khác nhiều so với thời của các bà, các cô trước kia.
Bởi điều kiện, công việc và nhiều yếu tố chi phối.
Mặc dù vậy, vẫn phải giữ truyền thống gia đình, đặc biệt là cốt cách của người Hà Nội văn minh, thanh lịch.
Ở nhiều gia đình trên địa bàn thủ đô, thông thường bữa cơm trưa hầu như chỉ có ông bà già và lũ trẻ.
Việc bảo ban, dạy dỗ để các cháu nên người, sống chan hòa hiếu thuận cũng khiến các ông, các bà trăn trở khi mà xã hội không ít cạm bẫy.
Nói chung các cháu tôi bao giờ nó cũng đi vào nề nếp.
Vì tôi ở nhà là tôi uốn nắn từng tí một.
Từ những mong mỏi thiết thực của người dân, quận Hoàn Kiếm có nhiều sáng kiến, cách làm hay trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa những năm qua.
Lồng ghép với nhiều hoạt động khác như xây dựng nếp sống văn minh đô thị, tuyến đường tự quản, khu phố không rác, xây dựng hình ảnh người Hà Nội thanh lịch.
Từ thực tế của phong trào thì rõ ràng chúng tôi cũng thấy đó là việc xây dựng các cái mô hình văn hóa.
Như là mô hình gia đình văn hóa, tổ dân phố văn hóa và trước đây thì có khu dân cư văn hóa, rồi là tập thể văn hóa, đơn vị văn hóa, các doanh nghiệp văn hóa.
Mỗi cái mô hình như vậy thì cũng đề ra những cái tiêu chí, tiêu chuẩn hết sức là cụ thể, và đó cũng chính là cái mục tiêu, cái đích mà chúng ta cần phấn đấu để đạt tới cái tiêu chuẩn văn hóa.
Cái thứ hai nữa là từ phong trào.
Rất nhiều các cái nội dung liên quan tới đời sống văn hóa như là xóa đói giảm nghèo, rồi là việc xây dựng các cái trường học đạt chuẩn.
Với những đặc thù riêng biệt, bên cạnh thực hiện xây dựng gia đình văn hóa theo quy định chung của thành phố.
Thì nơi đây đều có những cách làm sáng tạo, vận dụng hợp lý, tiêu chí phù hợp.
Nhưng trên hết đều gắn với quá trình triển khai xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Gia đình là môi trường hình thành, nuôi dưỡng và giáo dục nhân cách của mỗi con.
Nên việc siết chặt các tiêu chí xây dựng gia đình văn hóa được chọn là cách làm thực tế để nâng cao chất lượng đời sống văn hóa.
Xây dựng cộng đồng văn minh, giảm các tệ nạn xã hội, tránh những xung đột mâu thuẫn.
Đối với tổ dân phố 12 chúng tôi trong 4 năm liền là đạt danh hiệu tổ dân phố văn hóa.
Thì tất cả các phong trào của quận và thành phố thì tổ dân phố đã triển khai kịp thời và rất có hiệu quả.
Ngoài những cái phong trào.
Cũng như là triển khai những cái mô hình.
Thì tổ dân phố chúng tôi thì đã học tập được rất nhiều những cái mô hình hay.
Từ thành phố và quận triển khai tới các địa bàn khu dân cư và tổ dân phố 12 chúng tôi.
Đối với phong trào phụ nữ thì hội viên phụ nữ của tổ dân phố chúng tôi là chiếm cũng rất là đông.
Với cái vai trò nòng cốt của một phụ nữ trong gia đình.
Thì chị em phụ nữ luôn luôn là vận động người thân và gia đình thực hiện tốt những cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và triển khai các mô hình về trật tự đô thị, văn minh đô thị, giữ gìn tuyến phố luôn xanh sạch đẹp.
Phong trào xây dựng đoàn kết, đời sống văn hóa ở địa bàn dân cư.
Một cái trong những tiêu chí đó là cái tiêu chí xây dựng gia đình văn hóa.
phong trào xây dựng đoàn kết đời sống văn hóa ở địa bàn dân cư
Chưa thực sự đi vào cuộc sống. Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm đã có những chỉ đạo sát thực tế.
Kiên quyết phê phán, nhắc nhở nơi còn hạn chế trong lĩnh vực này.
Với mục tiêu không chạy theo thành tích mà chú trọng vào chất lượng, hiệu quả của phong trào.
Với địa bàn của trung tâm thủ đô thì chúng tôi cũng xác định là những cái tiêu chí trong văn hóa.
Thì làm sao đó chúng ta cũng phải xác định và cái chất lượng của các danh hiệu văn hóa là rất quan trọng.

Cái quy định chung của Trung ương cũng như là thành phố.
Thì với quận Hoàn Kiếm để xây dựng các danh hiệu như là gia đình văn hóa hay như tổ dân phố văn hóa.
Thì chúng tôi cũng đưa ra thêm những cái quy định nó chặt chẽ hơn đối với cái việc mà đạt tiêu chuẩn gia đình văn hóa.
Tổ dân phố hoặc là khu dân cư văn hóa rồi.
Thế mà trong quá trình thì lại phát sinh vi phạm các cái tiêu chí tiêu chuẩn đó.
Thì chúng tôi cũng loại bỏ, tức là gì sẽ không công nhận.
Thế và khi nào mà có đủ điều kiện đăng ký trở lại thì bắt đầu chúng tôi mới lại xét lại từ đầu.
Nhiều tuyến phố trên địa bàn quận Hoàn Kiếm như Tràng Thi, Hàng Bài, Bà Triệu, Hàng Khay, Đinh Tiên Hoàng.
Được chọn là tuyến phố văn minh, để lại nhiều ấn tượng đối với du khách.
Để giữ được hình ảnh đẹp của một quận trung tâm thủ đô.
Bên cạnh nỗ lực của các cấp chính quyền trên địa bàn quận.
Còn có sự góp sức.
Của các tổ trưởng dân phố, bí thư tri bộ các khu dân cư và bà con sinh sống trên địa bàn.
Ngoài cái việc thực hiện các phong trào của hội phụ nữ.
Thì chi hội phụ nữ hàng sáng thứ bảy vận động chị em xuống tích cực tham gia công tác vệ sinh vào sáng thứ bảy.
Và chi hội cũng đã làm tốt cái công việc là đăng ký cái tuyến đường tự quản do chi hội phụ nữ tự quản.
Đăng ký là tuyến đường xanh sạch đẹp.
Ông Phạm Hữu Nghĩa.
Ở 54 tràng thi.
Bí thư tri bộ tổ dân phố 12, phường Hàng Bông.
Hàng ngày dậy rất sớm để tập thể dục.
Rồi tranh thủ đi gỡ từng tờ quảng cáo rao vặt trên phố.
Những lúc thư thái.
Ông bà ngồi đọc báo để nắm thông tin thời sự.
Rồi ngày đôi ba lần.
Ông đi dọc tuyến phố.
Nhắc nhở những hàng quán vi phạm trật tự đô thị.
Xả rác không đúng nơi quy định.
Và lại cần mẫn xóa quảng cáo in trên những chỗ như thế này.
Trước khi tập thể dục.
Tôi đi một lượt xem chỗ nào có rồi.
Sau khi tập thể dục xong.
Tôi quay về thì tôi.
Lấy dụng cụ ra.
Tôi xóa luôn.
Thậm chí là bóc hoặc xé.
Nếu rán thì phải phun nước cho ẩm.
Rồi sau mới dậy.
Mới xóa, mới bóc được.
Còn người ta sơn thì phải dùng bột màu.
Hoặc là dùng sơn để mà sơn phủ lên.
Để che những cái quảng cáo đi.
Và khu dân cư chúng tôi cũng đã thực hiện.
Mấy năm liền nay.
Không có quảng cáo rao vặt ở trên tường.
Hay nói khác là không có rác ở trên tường.
Trường hợp của cụ bà.
Ngoài 90 tuổi này.
Là một ví dụ.
Bà ngồi bán trái cây nhiều năm tại phố Tràng Tiền.
Một tuyến phố đi đầu về giữ gìn trật tự mỹ quan đô thị.
Cán bộ phường.
Cán bộ quản lý đô thị đến tổ dân phố vận động.
Thậm chí bỏ tiền mua cả gánh trái cây.
Nhưng cụ vẫn không đi.
Và không ai nỡ đuổi.
Chỉ còn việc hàng rong trên vỉa hè.
Đi qua lại trên phố thì.
Cái phố tuyến phố Tràng Tiền là gần như không còn.
Chỉ còn một vài trường hợp là khó giải quyết.
Ví dụ như những người già lớn tuổi họ buôn bán rồi không có.
Hình thức nào phạt được, không thích hình thức vận động được.
Cố tình thì cái việc đấy là bất khả.
của tỉa bàn quân đô

cũng rất lớn tuổi
cũng vận động nhiều
Cụ thể là cụ già trên phố, cụ rất lớn tuổi, cũng vận động nhiều nhưng không làm được.
Để hướng tới đô thị văn minh.
Thì đặc biệt là với chủ trương của thành phố hiện nay.
Xây dựng năm trật tự và văn minh đô thị.
Thì cũng đã được triển khai rất là tích cực.
Và với Hoàn Kiếm.
Thì chúng tôi cũng đã có các cái kế hoạch.
Hết sức cụ thể.
Ví dụ như là vừa qua thì quận.
Ủy cũng đã có cái chỉ thị số 08.
Rồi là Ủy ban nhân dân quận.
Thì chúng tôi cũng xây dựng cái phương án.
Phương án 116.
Về triển khai tổ chức thực hiện.
Làm sao đó đảm bảo tốt công tác trật tự đô thị.
Và trong đó rất chú trọng.
Tới vấn đề vệ sinh môi trường.
Để mỗi một người dân của chúng ta.
Để làm sao được ý thức là cái việc.
Đổ rác và vứt rác đúng nơi quy định.
Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống.
Văn hóa tại quận Hoàn Kiếm nói riêng.
Thủ đô Hà Nội nói chung.
Đã đạt được kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, vẫn còn một số gia đình.
Chưa thật sự gắn kết, thương yêu.
Đùm bọc và kính trên nhường dưới.
Kinh doanh chưa tuân thủ trật tự mỹ quan đô thị.
Mặc dù vậy, phong trào này đã có tác động.
Tích cực đến đời sống của người dân thủ đô.
Đến tác phong làm việc nơi công sở.
Từng bước huy động được sức dân.
vào giải quyết những vấn đề khó khăn.
Bức xúc về kinh tế, đời sống.
Văn hóa xã hội ở các khu dân cư.
Trong những năm gần đây.
Xe đạp điện và xe điện đã trở thành.
Phương tiện cá nhân phổ biến.
Được yêu thích gắn liền với nhu cầu đi lại hàng ngày.
Của rất nhiều người dân thủ đô.
Đặc biệt là các bạn học sinh, sinh viên.
Cũng để khuyến khích người tham gia giao thông.
Sử dụng phương tiện này.
Một số trạm giải cứu phương tiện này.
Khi hết điện đã xuất hiện.
Mặc dù vậy, số lượng vẫn còn rất hạn chế.
Chưa đáp ứng được nhu cầu trên diện rộng.
Của thủ đô, nhất là năm học mới sắp bắt đầu.
Trong tương lai, để có thể nhân rộng.
Mô hình giải cứu xe đạp này.
Cần sự góp sức chung tay của các tổ chức.
Cộng đồng. Mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Giá cả hợp lý.
Mẫu mã nhỏ gọn, đa dạng.
Thân thiện với môi trường.
Đó là những ưu điểm chính khiến cho số lượng.
Người dân sử dụng phương tiện xe đạp điện.
Và xe máy điện ngày càng tăng lên.
Theo thống kê, Việt Nam có khoảng 2,5 triệu.
Xe điện lưu hành vào năm 2015.
Phần lớn các xe đạp điện.
Và xe máy điện tập trung ở các thành phố lớn.
Đặc biệt là Hà Nội.
Kế hoạch từng bước của thủ đô là đến năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ dừng hoạt động của xe máy cá nhân.
Thì xe đạp điện và xe máy điện.
Lại ngày càng được nhiều người sử dụng hơn.
Với tốc độ cho phép tối đa.
Chỉ 25 km trên giờ.
Sử dụng nguồn năng lượng điện khá tiết kiệm.
Nên đối tượng sử dụng chủ yếu hiện nay.
Là học sinh và sinh viên.
Một năm học mới lại sắp đến.
Chắc chắn số lượng xe đạp điện và xe máy điện.
Sẽ lại tiếp tục gia tăng trong năm 2016 này.
Trong quá trình sử dụng, do đi xe đạp điện.
Và xe máy điện trong một quãng đường dài.
Hay cũng xuất phát từ nguyên nhân chủ quan.
Người điều khiển quên nạp điện từ hôm trước.
Có thể sẽ xảy ra sự cố hết điện.
Đây là tình huống không ai mong muốn gặp phải.
Nếu như trước đây.
Chủ phương tiện sẽ phải sử dụng.
Bàn đạp để tiếp tục cuộc hành trình.
Hoặc buộc phải dắt bộ về nhà.
Không may mắn hơn, nếu các chủ phương tiện.
Đang trên đường đi học, đi làm.
Hoặc khoảng cách từ chỗ xe hết điện.
Về nhà còn xa. Trong thời gian ngắn trở lại đây.
Đã xuất hiện những trạm sạc xe đạp điện.
Điểm đặc biệt là các trạm sạc này.
Hoàn toàn miễn phí.
Đây là dự án phi lợi nhuận về môi trường.
Của một công ty thời trang tại Hà Nội.
Được lắp đặt trên các con phố.
Ở trung tâm thành phố như Điện Biên Phủ.
Bà Triệu và Thái Hà.
Trên thị trường hiện có nhiều mẫu xe đạp điện.
Xe máy điện khác nhau, do đó.
Các trạm đều được trang bị nhiều loại cáp sạc.
Phù hợp với từng loại xe.
Với những thao tác đơn giản, tiện dụng.
Những trạm sạc điện miễn phí này đã giải cứu.
Được nhiều xe không may hết điện giữa đường.
Nhất là bảo vệ môi trường, cũng muốn khuyến khích sinh viên là kiểu như là mình đi xe đạp điện nhiều hơn.
Và vấn đề đi xe đạp điện thì sẽ có.
Những cái bốt điện như thế này.
Hiện tại ở Bu thì đang có 3 cái trạm điện.
Như là ở Bu 18 Điện Biên Phủ.
Bưu City Bà Triệu.
Và Bưu City Thái Hà, đấy là ba bốt điện.
Để có thể là cứu nguy cho những cái.
Bạn học sinh đi xe đạp điện ấy.
Mà chẳng may có hết điện giữa đường hoặc như thế nào đấy.
Thì các bạn có thể ghé qua để sạc.
Em đã đi xe điện khoảng.
Tháng em đã biết đến.
Cái trạm sạc xe này. Tại vì.
Nhà bà em cũng ở gần đây.
Thế nên là mỗi lần đi qua.
Thì em đều nhìn thấy.
Lượng xe đạp điện.
Và xe máy điện ghé qua các trạm giải cứu.
Vẫn mới chỉ là con số nhỏ.
Không đáng kể so với lượng xe đang lưu hành.
Hiện nay, có thể là do năm học mới.
Chưa chính thức bắt đầu.
Trung bình một ngày.
Đây là chúng tôi.
Nạp từ 3 đến 5 chiếc. Hầu như.
Là các xe là đều sạc được.
Riêng có một loại xe.
Rác này mà cái xe điện.
Tức là người ta thiết kế là rác hình tròn.
Nên cái bộ sạc này.
Sẽ không có cái rác đó.
Để sạc được. Còn chín.
90% là sẽ sạc được.
Mới đây chỉ là 3 cửa hàng thử nghiệm.
Sau đó thì là chắc là sẽ.
Phát triển rộng thêm để.
Khuyến khích tất cả mọi người.
Chuyển sang đi xe đạp điện.
Mình hướng về cái bảo vệ môi trường.
Những trạm sạc hiện nay vẫn còn ít.
Hiện chỉ có 3 trạm sạc trong nội thành thủ đô.
Mỗi trạm chỉ sạc được tối đa hai xe cùng lúc.
Và nếu không may xe hết điện ở những khoảng cách xa.
Thì rất khó có thể tiếp cận được với những trạm sạc điện này.
Cũng không dễ dàng để có thể nhận ra được các trạm.
Mặc dù các hộp sạc đã được lắp đặt ở vị trí ngoài mặt đường.
Đây là một dự án thiết thực.
Nhận được sự phản hồi tích cực từ người dân.
Cần được phát triển và bổ sung nhiều hơn nữa.
Để khuyến khích người dân sử dụng loại phương tiện.
Giao thông thân thiện với môi trường này.
Góp phần làm giảm số phương tiện cá nhân có gắn máy.
Sử dụng nhiên liệu xăng dầu.
Gây ra nhiều lượng khí thải và khói bụi ô nhiễm.
Cần biến những trạm sạc điện trở nên quen thuộc và phổ biến.
Như những trạm xăng dầu hiện nay.
Vì vậy, cần nhiều hơn nữa các tổ chức cộng đồng.
Chung tay lắp đặt thêm các trạm sạc.
Dành cho xe điện như thế này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.